Đi có lại. Quy định về những người được phép nhập cảnh vào Việt Nam trên các chuyến bay thương mại làm cơ sở để các hãng hàng không mở lại đường bay.
Lãnh đạo Bộ Ngoại giao, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho rằng.
Nhu cầu về nước đang rất lớn đối với những đối tượng là người lao động Việt Nam.
Đã hết hạn hợp đồng, học sinh, sinh viên, người đi công tác bị mắc lại ở nước ngoài.
Rất muốn được về nước, bà con Việt kiều lâu không được về quê.
Bộ Ngoại giao đang nỗ lực giải quyết các thủ tục để đưa những người có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn về nước.
Theo đó, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh đã họp chỉ đạo về nguyên tắc.
Đối với việc đón người Việt Nam ở nước ngoài về, việc nhập cảnh của chuyên gia nước ngoài, khách quốc tế.
Tuy vậy, khó khăn là cân đối khả năng kiểm soát dịch bệnh trong nước.
Nhất là khi xuất hiện biến chủng Omicron.
Với nhu cầu nhập cảnh của người Việt Nam ở nước ngoài, chuyên gia nước ngoài, khách quốc tế.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh.
Ngoài nhu cầu đón chuyên gia, kỹ sư lao động kỹ thuật cao người nước ngoài, du khách quốc tế.
Thì cần đặc biệt lưu ý nhu cầu của công dân Việt Nam đi lao động, học tập, công tác.
Thăm thân nhân bị mắc kẹt lại nước ngoài do dịch cũng như bà con Việt Nam định cư ở nước ngoài.
Cùng những người thân được hưởng chế độ như người Việt Nam theo quy định.
Đây là nhu cầu rất chính đáng và chúng ta phải có trách nhiệm giải quyết rất khẩn trương.
Nhất là trong điều kiện Tết Nguyên đán đang đến gần.
Phó Thủ tướng nói, tổ công tác năm bộ, Ngoại giao, Y tế, Quốc phòng, Công an, Giao thông vận tải.
Phải khẩn trương báo cáo các lãnh đạo được Thủ tướng phân công phụ trách.
Giải quyết từng việc khẩn trương nhất, đáp ứng nhu cầu chính đáng của bà con.
Bộ Y tế phải ban hành hướng dẫn mới về việc cách ly, theo dõi sức khỏe.
đối với người nhập cảnh vào việt nam chậm nhất trước ngày mười năm tháng mười hai
Trên tinh thần tương tự đối với người từ vùng dịch đến các địa phương khác ở trong nước.
Cụ thể, đối với người nhập cảnh đã tiêm đủ hai mũi vaccine, có kết quả xét nghiệm âm tính.
Chỉ tự cách ly, theo dõi sức khỏe tại nhà với thời gian bảo đảm an toàn dịch bệnh.
Đối với người chưa tiêm vaccine phải có cơ sở cách ly trong nước với thời gian điều kiện tốt nhất.
Thuận lợi cho bà con và tổ chức tiêm vaccine.
Phó Thủ tướng đề nghị Bộ Giao thông Vận tải, ngành hàng không và các bộ ngành liên quan.
Tích cực báo cáo các vị lãnh đạo, xúc tiến công tác chuẩn bị mở lại các đường bay thương mại quốc tế.
Có quy trình để người Việt Nam ở nước ngoài đặt chỗ.
Tối ngày 7 tháng 12, ông Vũ Hồng Trường, Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên đường sắt đô thị Hà Nội, Hà Nội Metro cho biết.
Vào cuối giờ chiều cùng ngày, một sự cố đã được cơ quan quản lý nhà nước.
Cụ thể, sự cố được kích hoạt từ 18h30 đến 19h05 tối ngày 7 tháng 12.
Ông Vũ Hồng Trường cho hay, sự cố được Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Với vai trò là cơ quan quản lý nhà nước, kích hoạt là gây mất tín hiệu.
Tại nhà ga Cát Linh trong vòng khoảng 30 phút.
Theo ông Trường, đây là một trong số 63 tình huống khẩn cấp.
Mà đơn vị đã vận hành đường sắt trên cao tính toán và đã trải qua tập huấn.
Nên ngay khi sự cố đột ngột được kích hoạt xảy ra, các công nhân đã nhanh chóng khắc phục.
Sự cố này được Sở Giao thông Vận tải Hà Nội kích hoạt bất ngờ.
Mà không thông báo trước cho Metro Hà Nội hay bên tổng thầu Trung Quốc.
Khi sự cố xảy ra, phương án xử lý đã được thực hiện theo đúng kịch bản.
Đã được tập dược nhiều lần trước đó.
Vào thời điểm xảy ra sự cố, tàu đi từ hướng Yên Nghĩa về ga Cát Linh.
Đã được thông báo quay trở lại ga La Thành.
Metro Hà Nội đã thông báo cho khách và trả lại vé.
Đồng thời bố trí xe buýt để tiếp chuyển kịp thời.
Các chuyến tàu đi qua ga khác vẫn vận hành bình thường.
Ga Cát Linh phải đóng cửa hơn 30 phút.
Vì vậy, tàu chỉ khai thác các giao lộ nhỏ, chặng ngắn và quay vòng.
Từ ga Yên Nghĩa tới ga Thượng Đình.
Hành khách không thể di chuyển bằng tàu điện tới ga Cát Linh.
Ông Vũ Hồng Trường cũng cho biết.
Việc khắc phục sự cố và khôi phục hoạt động có sự tham gia của tổng thầu Trung Quốc.
Chuyên gia Metro Bắc Kinh là đơn vị hỗ trợ vận hành chuyến tàu điện.
Sau hơn 30 phút, chuyến tàu điện đã được khai thác trở lại bình thường.
Trường phòng Cảnh sát Giao thông Hà Nội đã chỉ đạo đội cảnh sát giao thông đường sắt.
Cũng như các đội nghiệp vụ chủ động tăng cường phối hợp với các đơn vị chức năng có liên quan.
Tổ chức đảm bảo trật tự an toàn giao thông, an ninh trật tự phục vụ người dân đi lại an toàn.
Sáng ngày 6 tháng 12, đoàn công tác của Phòng Cảnh sát Giao thông Hà Nội.
Do Đại tướng Dương Đức Hải làm trưởng đoàn cùng với ông Vũ Hồng Trường, Tổng Giám đốc Hà Nội Metro.
Đã có chuyến kiểm tra, thống nhất các nội dung quan trọng trong công tác đảm bảo an toàn giao thông.
Chuyến kiểm tra này nhằm giúp các đơn vị chức năng liên quan nhận định được một cách rõ ràng.
Các khu vực giao thông lân cận từ đó tiếp tục chủ động, hiệu quả hơn nữa trong công tác phân luồng.
Đảm bảo an toàn giao thông. Ngoài ra, thực hiện bố trí điểm trông giữ phương tiện, công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Công an tp Hà Nội đã chỉ đạo phòng cảnh sát giao thông và phòng cảnh sát hình sự cùng với các phòng nghiệp vụ.
Công an các quận triển khai lực lượng đảm bảo tuyệt đối an toàn hoạt động vận chuyển hành khách.
Cụ thể, Phòng Cảnh sát Giao thông cùng với Công an quận Đống Đa phối hợp đảm bảo an toàn giao thông tại khu vực nhà ga Cát Linh.
Bên cạnh đó, các lực lượng chức năng phối hợp với đơn vị quản lý vận hành nhà ga triển khai phương án đảm bảo an toàn cho hành khách.
Lực lượng cảnh sát giao thông và công an các địa bàn có tàu đi qua thường xuyên tổ chức tuyên truyền cho hành khách các biện pháp đảm bảo an toàn khi đi tàu.
Các chuyến tàu dừng đón khách và xuất phát đều có lực lượng chức năng kiểm tra và đảm bảo an toàn.
Cùng với lực lượng chức năng công khai làm nhiệm vụ, Công an thành phố Hà Nội còn bố trí nhiều trinh sát làm nhiệm vụ phòng chống tội phạm ngoài trong trên tàu.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội đang sử dụng các biện pháp nghiệp vụ phòng ngừa tội phạm tập trung vào móc túi, trộm cắp, buôn bán động vật hoang dã, hàng lậu, gian lận thương mại, ma túy, cò mồi.
Những tệ nạn xã hội, hành vi như gây rối trật tự công cộng, đánh nhau gây mất an ninh trật tự trên tàu, khu vực các nhà ga, trên tuyến cũng sẽ bị phòng cảnh sát hình sự kiên quyết trấn áp, xử lý nghiêm.
Để tăng hiệu quả đấu tranh trong phòng ngừa, trấn áp các loại tội phạm, các tổ công tác 141 của Công an thành phố Hà Nội cũng được triển khai làm nhiệm vụ xung quanh khu vực nhà ga trên dọc tuyến đường sắt Cát Linh, từ Cát Linh đi Yên Nghĩa.
Phòng Cảnh sát Hình sự cũng đang triển khai các tổ công tác 142 tại các nhà ga đường sắt trên cao, trên các đoàn tàu để chủ động phòng ngừa, đấu tranh với các loại tội phạm, tệ nạn xã hội lợi dụng chuyến đường sắt trên cao để hoạt động.
Các chiến sĩ thuộc kế hoạch 142 chịu trách nhiệm trấn áp tội phạm móc túi, cò mồi tại các tuyến vận tải hành khách công cộng.
Nhiều người dân tự mua kit test nhanh COVID-19 đã vô tình sử dụng luôn cả que trứng dương, loại que kháng nguyên mà khi nhỏ bất cứ dung dịch gì lên cũng cho kết quả dương tính, nên dẫn đến những tình huống dở khóc dở cười.
Que trứng âm và que trứng dương không phải ai cũng biết. Âm tính thành dương tính.
Anh DNT, ngụ quận Phú Nhuận, tp Hcm cho biết, anh thường xuyên test nhanh COVID-19 trước khi vào chỗ làm.
Trong một lần sử dụng, anh đã lấy ngay một que test mà không biết là loại trứng dương.
Một loại que mẫu của hộp kit test, kết quả báo anh dương tính với COVID-19.
Lo lắng, anh Tê thử test lại nhiều lần với kit test của các hãng khác và cho kết quả âm tính.
Để an tâm tuyệt đối, anh vẫn đến bệnh viện để xét nghiệm RT-PCR và được khẳng định âm tính.
Mình đã đem cả que test và khay thử mẫu đến để gặp bác sĩ.
Lúc đó mới được biết mình lấy nhầm que test mẫu chứng dương, nhỏ dung dịch gì vào cũng dương tính.
Anh Tê kể lại.
Bà N cho biết mình mua loại kit test hộp 25 que từ một người quen.
Khi có kết quả dương tính đã vô cùng bất ngờ và hoang mang.
Đến khi liên hệ lại người bán thì mới biết bà đã sử dụng nhầm que test mẫu.
Hiện nay trong bối cảnh bình thường mới, nhiều người có nhu cầu sử dụng kit test nhanh covid mười chín.
Tại nhà hay cơ quan làm việc.
Tuy nhiên, không phải ai cũng biết thông tin về que test mẫu, que trứng âm và que trứng dương.
Và nhận diện được hai loại que này.
Nếu không cẩn trọng rất dễ xảy ra các trường hợp như ông T và bà N.
Hoặc có thể nghiêm trọng hơn khi bản thân mắc bệnh covid mười chín.
Nhưng lại test nhầm que chứng âm làm tạo ra kết quả âm.
Tính giả. Thông tin về vấn đề này, bác sĩ Nguyễn Đình Phương.
Thuộc trạm y tế phường 4 quận 3.
Người có nhiều kinh nghiệm lấy mẫu, truy vết cộng đồng trong đợt dịch vừa qua cho biết.
Đã có trường hợp tình nguyện viên của trạm khi thực hiện lấy mẫu cho người dân.
Đã lấy nhầm hai loại que test mẫu này.
Ở một số loại kit test nhanh covid mười chín.
Khi đóng hộp sẽ có hai loại que test mẫu.
Một là que trứng dương sẽ cho kết quả dương tính ngay cả khi không lấy mẫu.
Hoặc lấy bất cứ dung dịch gì thử vào que đó vẫn hiển thị hai vạch.
Còn que trứng âm thì nguyên lý hoạt động sẽ ngược lại, bác sĩ Phương chia sẻ.
Theo Phó Giáo sư Đỗ Văn Dũng, trưởng khoa y tế cộng đồng.
Nguyên Phó Hiệu trưởng Trường Đại học Y Dược Tp hcm cho biết.
Những loại que mẫu không sử dụng để lấy dịch tị hầu.
Mà chỉ sử dụng để kiểm tra chất lượng bộ kit test.
Que trứng dương là que tăm bông có chứa sẵn kháng nguyên.
Nếu thử que chứng dương mà kết quả âm tính thì kit test bị sai.
Que trứng âm là tăm bông hoàn toàn kháng nguyên.
Nếu thử trên kit test thì phải có kết quả âm tính.
Nếu kết quả dương tính thì kit test đó lại bị sai.
Ông Dũng cho biết, Bộ Y tế cũng đã hướng dẫn cụ thể.
Về quy trình phiên giải kết quả kit test nhanh.
Mẫu sẽ có kết quả dương tính khi xuất hiện hai vạch.
Ở cả vị trí C và T trên khay thử.
Và sẽ có kết quả âm tính khi chỉ xuất hiện một vạch.
Ở vị trí C trên khay thử.
Trong trường hợp không xuất hiện vạch nào.
Hoặc chỉ xuất hiện một vạch tại vị trí T trên khay thử.
Là kết quả không hợp lệ, cần thực hiện lại xét nghiệm.
Theo các chuyên gia, không phải tất cả các loại kit test trên thị trường.
Đều có hai que mẫu này.
Tuy nhiên, khi người chọn mua sản phẩm.
Người dân phải hết sức thận trọng.
Nên mua loại kit bán tại các nhà thuốc.
Theo danh mục mà Bộ Y tế cấp phép.
Tránh mua sản phẩm trôi nổi, hàng giả, hàng kém chất lượng.
Tính đến nay, có 131 sinh phẩm xét nghiệm đã được cấp số đăng ký.
Cấp phép nhập khẩu còn hiệu lực tại Việt Nam.
Bao gồm 43 sinh phẩm cho kỹ thuật xét nghiệm RT-PCR.
Sinh phẩm xét nghiệm nhanh kháng nguyên.
Và 28 sinh phẩm xét nghiệm kháng thể.
Các sinh phẩm xét nghiệm covid mười chín.
Được sản xuất trong nước hoặc nhập khẩu từ các quốc gia như.
Mỹ, Pháp, Trung Quốc, Hàn Quốc, Thổ Nhĩ Kỳ, Malaysia, Singapore.
Trong đó, một số loại kit test nhanh.
Có que mẫu chứng dương, chứng âm.
Người dân cần phải lưu ý.
Trước đó, theo ông Dương Anh Đức.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh.
Hai loại test bao gồm.
Test nhanh kháng thể lấy mẫu bệnh phẩm là máu.
Loại hai là test nhanh kháng nguyên lấy dịch tỉ hầu.
Loại kháng nguyên hiện nay.
Có các sản phẩm trong nước và nhiều loại nhập khẩu khác.
Người dân hoàn toàn có thể thực hiện với hướng dẫn đi kèm.
Có thể tự làm được.
Độ chính xác của test nhanh phụ thuộc vào kỹ thuật lấy mẫu.
Cũng như thời gian thực hiện.
Tuy nhiên, cũng có sai số nhất định.
Tùy vào thể trạng từng người.
Do đó, người thực hiện phải tìm hiểu kỹ hướng dẫn và sử dụng của nhà sản xuất.
Và hướng dẫn của nhân viên y tế để thực hiện chính xác.
Test nhanh được xét vào nhóm trang bị thiết bị y tế.
Hoặc các nhà thuốc có đăng ký chức năng bán trang thiết bị y tế này.
Hiện nay, có nhiều loại test nhanh bán trên mạng xã hội.
Nên người dân cần cẩn trọng khi mua.
Chúng ta chỉ mua những loại được Bộ Y tế cấp phép lưu hành.
Và mua tại cửa hàng bán trang thiết bị y tế.
Những loại test nhanh được phép lưu hành.
Đã công bố trên cổng thông tin điện tử của Bộ Y tế cũng như Sở Y tế.
Ông Dương Anh Đức cho biết.
Trường hợp người dân tự test nhanh kháng nguyên dương tính.
Mọi người cần bình tĩnh liên hệ cơ sở y tế gần nhất để được hỗ trợ.
Trong trường hợp test nhanh âm tính.
Người dân cũng không nên chủ quan.
Bởi test nhanh vẫn có xác suất nhất định.
Người dân vẫn phải tiếp tục tuân thủ biện pháp 5K của ngành y tế.
Nếu có triệu chứng, cần liên hệ ngay tới cơ sở y tế để được hỗ trợ.
Báo Giao thông đưa tin.
Ngày 7 tháng 12 theo giờ Việt Nam.
Hãng tin Reuters dẫn lời thư ký báo chí Nhà Trắng Jen Psaki cho biết.
Chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden sẽ không cử đại diện ngoại giao.
Hoặc quan chức tới tham dự Olympic mùa đông 2022 và Paralympic Games tại Bắc Kinh.
Bà Psaki chỉ trích Bắc Kinh về tội ác chống lại con người tại Tân Cương.
Và một số hành vi lạm dụng quyền con người khác.
Song thư ký báo chí Nhà Trắng khẳng định.
Quyết định trên không ảnh hưởng đến việc các vận động viên tham gia sự kiện.
Chúng tôi hoàn toàn ủng hộ các vận động viên của đội tuyển Mỹ tham gia sự kiện.
Chúng tôi luôn đứng sau và cổ vũ họ từ quê nhà.
Bà Psaki nói.
Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken cho biết.
Mỹ đã tham vấn với các liên minh.
Để cùng có cách tiếp cận chung về sự kiện Olympic Bắc Kinh.
Hiện chưa có các nước đồng minh của Mỹ có nối gót hay không.
Theo ông Neil Pelson.
Cựu chủ tịch hệ thống CBS Sports.
Người giám sát các thỏa thuận mua bản quyền phát sóng.
Truyền hình nội địa về sự kiện Olympic cho rằng.
Quyết định tẩy chay ngoại giao.
Sẽ đặt các doanh nghiệp tài trợ của Olympic vào tình huống khó xử.
Đại sứ quán Trung Quốc.
Tại thủ đô Washington, Mỹ.
Chưa bình luận về diễn biến trên.
Tuy nhiên, tại cuộc họp báo ở Bắc Kinh cách đây ít ngày.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc.
Triệu Lập Kiên từng nói.
Việc kêu gọi tẩy chay là vấn đề rất lớn và nên dừng lại.
Không nên để ảnh hưởng tới hoạt động đối thoại.
Hợp tác giữa Trung Quốc và Mỹ.
Trong các lĩnh vực quan trọng.
Nếu Mỹ khăng khăng làm theo ý của mình.
Trung Quốc sẽ thực hiện các biện pháp đối phó kiên quyết.
Ông Triệu nói.
Theo VOV, Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh.
Mỹ đã liệt kê 83 quốc gia vào danh sách.
Khuyến cáo đi lại ở mức 4.
Mức cao nhất.
Và trong ngày 6 tháng 12.
Đã bổ sung thêm ba nước bao gồm.
Mỹ từ ngày 6 tháng 12.
Đã bắt đầu thực hiện quy định yêu cầu.
Mọi hành khách quốc tế đi bằng đường hàng không tới Mỹ.
Phải có kết quả xét nghiệm âm tính.
Với covid mười chín một ngày trước khi bay.
Trước đó, các hành khách đã tiêm phòng.
Chỉ cần có kết quả xét nghiệm âm tính.
3 ngày trước khi bay.
Trong khi đó, từ ngày 29 tháng 11.
Mỹ đã cấm gần như toàn bộ hành khách nước ngoài.
Vào Mỹ từ 8 quốc gia ở khu vực Nam châu Phi.
Do lo ngại về sự lây lan.
Của biến thể Omicron.
Phát ngôn viên Nhà Trắng Jen Psaki.
Ngày 6 tháng 12 cho biết.
Các giới hạn đi lại này hiện đang được thảo luận.
Và đánh giá lại trên cơ sở hàng ngày.